Sáng nay 16 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Hà Giang đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp về diễn biến phát hiện và các biện pháp cách ly với bệnh nhân dương tính đầu tiên với COVID-19 trên địa bàn.
Trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 tại Hà Giang là bệnh nhân nữ tên Giàng Thị Trở, 16 tuổi, dân tộc Mông, hộ khẩu thường trú tại thôn Phín Tủng, xã Phố Là, huyện Đồng Văn.
Ngày 8 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn đã tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và có thông báo mẫu bệnh phẩm dương tính với virus SARS-CoV-2 vào 17 giờ ngày 15 tháng 4.
Theo kết quả điều tra có 56 người tiếp xúc gần với bệnh nhân, trong đó có 20 nhân viên y tế tiếp xúc trực tiếp.
Tỉnh Hà Giang đang khẩn trương chuẩn bị cơ sở vật chất, phương tiện cho việc cách ly tập trung, khoanh vùng có nguy cơ, phun khử trùng tại các khu vực của huyện Đồng Văn, cử bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh lên hỗ trợ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.